Và dư luận kỳ này. Và như thường lệ, trước tiên, kính mời quý vị khán giả cùng theo dõi phần điểm lại những nội dung tin tức đáng chú ý trong tuần qua.
Hội nghị lần thứ 42 Ban chấp hành Đảng bộ tp Hcm khóa 10 đã diễn ra, tập trung vào nội dung thảo luận, cho ý kiến.
Về báo cáo kết quả thực hiện kế hoạch kinh tế, xã hội, ngân sách giai đoạn hai nghìn mười năm.
Và phương hướng, mục tiêu, nhiệm vụ, giải pháp giai đoạn hai nghìn hai mươi.
Đánh giá kết quả 5 năm thực hiện 7 chương trình đột phá theo nghị quyết Đại hội Đảng bộ thành phố lần thứ 10.
Và thảo luận về tình hình thực hiện nhiệm vụ phát triển kinh tế, xã hội 6 tháng đầu năm 2020.
Nhiệm vụ, giải pháp trọng tâm 6 tháng cuối năm 2020.
Kỳ họp lần thứ 20, Hội đồng Nhân dân thành phố khóa 9, nhiệm kỳ 2016-2021 cũng khai mạc.
Kỳ họp thảo luận.
Bằng giải pháp tập trung tháo gỡ khó khăn, thúc đẩy kinh tế thành phố phát triển trong giai đoạn thiết lập bình thường mới.
Vừa phòng dịch vừa phục hồi sản xuất kinh doanh.
Kỳ họp còn thảo luận, đề ra nhiệm vụ giải pháp trọng tâm, triển khai đề án xây dựng thành phố Hồ Chí Minh trở thành thành phố thông minh.
Đề án xây dựng khu đô thị sáng tạo phía Đông.
Sở Lao động Thương binh và Xã hội tp hcm cho biết đến nay đã có hơn 514.000 người trên địa bàn gặp khó khăn.
Do ảnh hưởng bởi dịch Covid-19 đã được hỗ trợ với tổng số tiền gần 564 tỷ đồng.
Tuy nhiên, về hỗ trợ cho người lao động tạm hoãn thực hiện hợp đồng lao động hoặc nghỉ việc không hưởng lương.
Ngừng việc, hoãn việc do nghị quyết 42 quy định rất chặt chẽ nên đã được hưởng chế độ này.
Người lao động phải bảo đảm các yêu cầu như tham gia bảo hiểm xã hội bắt buộc.
Tính đến thời điểm ngay trước khi tạm hoãn thực hiện hợp đồng lao động hoặc nghỉ không hưởng lương.
Doanh nghiệp phải chứng minh gặp khó khăn về tài chính, không có doanh thu hoặc không còn nguồn tài chính để trả lương.
Do đó, đến nay mới có 824 trên 45.988 người được nhận hỗ trợ, đạt 1,79% với tổng số tiền gần 1,5 tỷ đồng.
Ban quản lý dự án đầu tư xây dựng các công trình giao thông tp hcm đặt quyết tâm trong năm 2020.
Hoàn thành 32 dự án cầu đường trọng điểm trong.
Dự án giao thông đã và đang triển khai, còn nhiều dự án nằm ở vị trí giao thông trọng điểm bị chậm tiến độ.
Do thiếu mặt bằng thi công, cụ thể như dự án xây dựng đoạn tuyến kết nối từ cầu Phú Hữu trên đường vành đai phía đông.
Đến xa lộ Hà Nội, bao gồm nút giao thông Bình Thái tại quận 9 và quận Thủ Đức.
Ban quản lý các dự án giao thông cho biết ưu tiên tập trung phối hợp các quận huyện.
Tháo gỡ vướng mắt về công tác bồi thường, giải phóng mặt bằng.
Nếu vượt thẩm quyền sẽ báo cáo Ủy ban Nhân dân thành phố giải quyết.
Trước tình trạng vi phạm xây dựng xảy ra tràn lan kéo dài thời gian qua tại công viên lịch sử văn hóa dân tộc tại quận 9.
Mới đây, Ủy ban Nhân dân phường Long Bình triển khai quyết định cưỡng chế.
Buộc thực hiện biện pháp khắc phục hậu quả đối với 4 tổ chức, một cá nhân.
Những địa điểm này có công trình, hạng mục xây dựng trái phép lấn chiếm mặt bằng thuộc dự án công viên lịch sử văn hóa dân tộc.
Trước đó, đất công tại công viên lịch sử văn hóa dân tộc bị nhiều đơn vị, cá nhân chiếm dụng để cho thuê kiếm lời.
Dù kết luận thanh tra tp hcm năm 2018 đã chỉ ra sai phạm và yêu cầu các đơn vị liên quan sớm xử lý dứt điểm.
Nhưng đến nay, mọi chuyện đâu vẫn còn đó.
đầu tư phát triển hạ tầng giao thông đô thị
Phát triển hạ tầng giao thông đô thị.
Là một trong nhiều nội dung trọng tâm của chương trình hành động thực hiện nghị quyết Đại hội Đảng bộ thành phố lần thứ 10.
Về giảm ủng tắc giao thông, giảm tai nạn giao thông giai đoạn hai nghìn mười sáu.
Theo đó, thành phố đã huy động nguồn lực, tập trung xây dựng nhiều công trình, dự án giao thông trọng điểm, trải rộng trên địa bàn.
Dù vậy, cho đến nay, vẫn còn không ít dự án thi công chậm tiến độ, ảnh hưởng đến đời sống sinh hoạt của người dân.